Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên mực 1.500 m hình thành và hoạt động mạnh trên khu vực Bắc Bộ.
Nên tại đây phổ biến nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Thời gian mưa tập trung chủ yếu vào chiều tối và đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
cũng như nguy cơ sạt lở đất đá, lũ quét vùng đồi núi.
Dự báo nhiệt độ cao nhất ngày mai trên toàn khu vực trong khoảng 30 ba mươi ba độ.
Và thấp nhất đêm nay khoảng 23 26 độ, vùng núi có nơi thấp hơn, thời tiết mát mẻ kéo dài.
Tại miền Trung, tối và đêm nay, tại khu vực Trung và Nam Trung Bộ.
Có khả năng xuất hiện mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to đến rất to.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa lớn gây ra.
Ngày mai trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất.
Giao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Và từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Với các tỉnh còn lại của Trung Bộ.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ, ban ngày khu vực này có nắng.
Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên trong khoảng 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Còn Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Vào khoảng chiều tối và đêm, mưa rông gia tăng nhiều hơn với diện giải rác.
Và cục bộ có mưa to đến rất to.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Tại vùng biển Bắc Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa từ 4 đến 10 km.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa.
Thời tiết phổ biến không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Thuận lợi cho các hoạt động giao thông và khai thác hải sản.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở mức là dưới 33 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, có mây, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ ngày đêm ra động trong khoảng hai mươi bốn ba mươi hai độ